Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Bộ Kế hoạch Đầu tư đã tổ chức tọa đàm lấy ý kiến, góp ý dự thảo nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Theo đại diện Bộ Kế hoạch Đầu tư, một số nội dung xin ý kiến là lĩnh vực và quy mô đầu tư PPP, cơ sở chia sẻ phần tăng giảm doanh thu, quy trình dự án, ưu đãi cho nhà đầu tư cam kết sử dụng nhà thầu, hàng hóa, vật tư, vật liệu, thiết bị trong nước.
Dự thảo nghị định cần đưa ra các thủ tục và quy trình nhằm hướng dẫn các bên thực hiện trong quá trình thực hiện dự án PPP.
Theo dự thảo, vẫn còn một số thủ tục sẽ khó thực hiện, thiếu một số thủ tục quan trọng như thủ tục thanh tra vốn nhà nước trong dự án PPP, thiếu quy định về quy trình các dự án do nhà đầu tư đề xuất, thậm chí các quy định hạn chế thông thầu cũng bị nới lỏng hơn luật.

Theo ý kiến của các chuyên gia khác, các quy định trong dự thảo nghị định cũng cần quy định rõ ràng các quyền và nghĩa vụ các bên tham gia dự án, tài sản, công trình chuyển giao để tránh xung đột lợi ích.